Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ chuyến công du nhằm giải quyết vấn đề xung đột tại miền đông của Ukraine.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vào ngày 28 tháng 4 đã có cuộc thảo luận về việc sơ tán người dân khỏi thành phố Mariupol với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Sau cuộc hội đàm, ông Guterres tuyên bố Liên Hợp Quốc đang nỗ lực hết mình để đưa những người dân mắc kẹt ra khỏi khu vực nhà máy thép tại thành phố Mariupol.
nơi đang xảy ra xung đột.
Ông cho rằng cần thiết lập những hành lang nhân đạo hiệu quả từ Mariupol và chấm dứt các hành động thù địch tại đây.
Theo đó, ông nhấn mạnh Liên Hợp Quốc tiếp tục kêu gọi các bên xung đột ngừng bắn hoàn toàn cũng như đạt được các giải pháp thiết thực ngay lập tức.
Nhằm cứu sống và hạn chế tối đa tổn thương cho người dân.
Về phần mình, Tổng thống Zelensky tuyên bố nước này sẵn sàng tham gia các cuộc đàm phán khẩn cấp về sơ tán người dân khỏi Mariupol.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng rằng, cùng với những nỗ lực của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres.
Những người dân đang mắc kẹt tại Mariupol sẽ sớm được đưa đến nơi an toàn.
Trong khi đó, thư ký báo chí của Tổng thống Nga Dmitry Peskov ngày 28 tháng 4 khẳng định.
Người dân và binh sĩ đã hạ vũ khí có thể tự do rời khỏi khu vực nhà máy thép Azovstal ở Mariupol và đi về bất kỳ hướng nào họ muốn.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé